Lý Vạn và đồn biên phòng Ngọc Trung, Bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng liên tiếp phát hiện và ngăn chặn 32 công dân nhập cảnh trái phép từ Trung Quốc về Việt Nam.
Các công dân trên khai nhận xuất cảnh trái phép sang lao động làm thuê tại các tỉnh Quảng Đông, Phúc Kiến, Đại Tân, Trung Quốc.
Bị lực lượng chức năng Trung Quốc truy quét nên tìm cách nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Lực lượng biên phòng đã xử phạt vi phạm hành chính số công dân trên, hoàn tất các thủ tục pháp lý, đưa vào khu cách ly theo quy định phòng chống dịch COVID-19.